Đoàn đại biểu Thông tấn xã Việt Nam do Phó Tổng Giám đốc Vũ Việt Trang dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Thái Lan.
Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 12 nhằm tăng cường hợp tác về công tác tuyên truyền, thông tin đối ngoại.
Tại cuộc họp, Ủy ban Kỹ thuật hỗn hợp lần thứ 16 giữa Thông tấn xã Việt Nam và Tổng cục Quan hệ Công chúng Thái Lan.
Hai bên khẳng định tính hiệu quả của các hoạt động hợp tác, bao trùm nhiều lĩnh vực như tổ chức các đoàn phóng viên.
Qua lại giữa hai nước để sản xuất các sản phẩm thông tin phục vụ công tác tuyên truyền đối ngoại.
Trao đổi thông tin, phóng sự bằng các loại hình văn bản, truyền hình để đăng phát trên nhiều nền tảng khác nhau.
Phó Tổng Giám đốc Tổng cục Quan hệ Công chúng Thái Lan mong muốn hai bên tiếp tục các hoạt động dạy tiếng Việt và tiếng Thái.
Đáp ứng nhu cầu của các phóng viên, biên tập viên hai cơ quan trong bối cảnh hội nhập khu vực ngày càng mở rộng.